Thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng. Hội nghị xúc tiến đầu tư thương mại và du lịch tỉnh Lào Cai năm 2019 với thông điệp.
Lào Cai, điểm đến thành công đã diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị, cùng dự có lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố, các tập đoàn, tổng công ty, các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Đại sứ quán các nước, các địa phương nước ngoài và các tổ chức nước ngoài có hợp tác với tỉnh Lào Cai.
Tại hội nghị, tỉnh Lào Cai đã giới thiệu tiềm năng kết nối hợp tác liên quốc gia, liên vùng, liên tỉnh.
Quảng bá nhu cầu hợp tác, thu hút đầu tư, phát triển du lịch và thương mại các ngành hàng.
Tạo điều kiện để các doanh nghiệp, nhà đầu tư gặp gỡ trao đổi, đề xuất với chính phủ.
Chính quyền tỉnh trong việc thúc đẩy hỗ trợ sản xuất kinh doanh và hợp tác phát triển.
Lào Cai có vị trí địa kinh tế, địa chính trị, đóng vai trò trung tâm trên tuyến hành lang kinh tế.
Côn Minh, Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng và Quảng Ninh, là cầu nối cửa ngõ không chỉ của Việt Nam.
mà cả các nước ASEAN với thị trường tỉnh Vân Nam và miền Tây Nam Trung Quốc.
Khu kinh tế cửa khẩu Lào Cai với tổng diện tích 15.929,8 ha, có cơ sở hạ tầng dịch vụ tương đối đầy đủ.
Và là một trong 9 khu kinh tế cửa khẩu trọng điểm được chính phủ đầu tư.
Lào Cai có lợi thế phát triển du lịch phong phú đặc sắc do sở hữu nhiều di sản văn hóa phi vật thể.
Vật thể. Nhiều vùng có khí hậu ôn đới trong lòng đất nước nhiệt đới như khu du lịch Sapa, Bắc Hà và Bát Sát.
Ngoài ra, Lào Cai có thế mạnh trong phát triển công nghiệp do có nhiều loại khoáng sản với chữ lượng lớn.
Như apatit, sắt, đồng, cùng với hệ thống các nhà máy luyện kim, sản xuất phân bón, hóa chất quy mô lớn và hiện đại.
Trước đó, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm gia đình bà Trần Thị Giòn, là vợ liệt sĩ Phạm Ngọc Tuy.
Tại phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai và gia đình ông Bùi Xuân Xanh, sinh năm 1957, là thương binh 60% thương tật.
Trú tại phường Kim Tân, thành phố Lào Cai. Đây là hai gia đình có công với cách mạng trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Khoảng 19 giờ tối ngày hôm qua, tại khu vực núi Phước Tường, phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đã xảy ra một vụ cháy rừng. Đám cháy bùng phát trên địa hình hiểm trở.
Đã gây khó khăn cho lực lượng chữa cháy trong việc tiếp cận và dập tắt đám cháy.
Nhận được tin báo từ người dân, cảnh sát phòng cháy chữa cháy Đà Nẵng đã điều động 3 xe chữa cháy chuyên dụng.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ phối hợp với lực lượng quân đội, dân quân tự vệ địa phương triển khai các phương án dập lửa.
Tuy nhiên, địa điểm cháy xảy ra nằm trên núi cao nên công tác tiếp cận đám cháy gặp nhiều khó khăn.
Đến sáng nay, đám cháy bùng phát trở lại tại ba điểm ở khu vực trên đỉnh núi.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Đây là vụ cháy thứ hai chỉ trong vòng chưa đầy một tuần tại thành phố Đà Nẵng.
Thưa quý vị, hiện nay cả nước đã ghi nhận gần 88.000 ca mắc sốt xuất huyết, cao gấp 3 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Trước tình hình dịch bệnh vẫn đang gia tăng, Bộ Y tế vừa gửi công văn yêu cầu các địa phương khẩn trương tăng cường phòng chống dịch.
Khuyên cáo người dân tuyệt đối không được chủ quan.
Sốt xuất huyết đang bùng phát tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Số ca mắc liên tục tăng cao.
Nhiều địa phương đã ghi nhận quá tải bệnh nhân như thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Đồng Nai, Đắk Lắk.
Dịch bệnh vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt và có thể lây lan trên diện rộng nếu không quyết liệt triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Bộ trưởng Bộ Y tế đã có công điện số 4086 BIT DP.
Gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố tăng cường công tác phòng chống sốt xuất huyết.
Bộ Y tế đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố yêu cầu Ủy ban nhân dân các cấp trực tiếp chỉ đạo triển khai hoạt động diệt loang quăng, bọ gậy trên địa bàn.
Ngay trong tháng 7 năm 2019 và duy trì một tuần một lần tại các vùng có nguy cơ cao.
2 tuần một lần tại các khu vực có chỉ số mũi, loang quăng, bọ gậy cao và một tháng một lần tại các khu vực còn lại.
Huy động các tổ chức, ban ngành đoàn thể cùng tham gia diệt loang quăng bọ gậy.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế cũng cho biết sẽ tổ chức 3 đợt chiến dịch diệt loang quăng bọ gậy quy mô lớn.
Tại tất cả các tỉnh thành phố ngay từ tháng 7 đến cuối năm.
Theo Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, khu vực Nam Trung Bộ hiện đang có trên 14.500 hectare.
Bị ảnh hưởng của hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn. Trong đó Phú Yên là địa phương có diện tích bị ảnh hưởng nặng nhất với 4.300 hectare.
Dự báo tổng diện tích cây trồng có khả năng bị hạn, thiếu nước tưới trong vụ hè thu.
Là 52.800 ha, chủ yếu là diện tích trồng lúa và cây màu.
Một số vùng hạn nặng có khả năng bị chết bao gồm Phú Mỹ, Hoài Ân, Tây Sơn và Hoài Nhơn.
Cũng theo Tổng cục Thủy lợi, tuần qua mực nước lũ sông Cửu Long giảm theo chiều.
Theo số liệu thực đo, mực nước lớn nhất vào ngày 17 tháng 7 tại Tân Châu đạt 1,17 mét.
Châu Đốc đạt 1,23 m, đều thấp hơn so với trung bình nhiều năm.
Mực nước lũ nội đồng các vùng đều có xu thế tăng.
Dự báo trong tuần tới, mực nước lũ nội đồng vùng thượng giảm không đáng kể.
Vùng giữa và vùng ven biển giảm lần lượt với cường suất trung bình 2,1 cm một ngày và 2,5 cm một ngày.
Tiếp theo chương trình, bất chấp lệnh cấm, bóng cười vẫn được bán công khai.
Công tác giải phóng mặt bằng xây dựng sân bay quốc tế Long Thành.
Đang chậm tiến độ.
Thưa quý vị, theo báo cáo của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội cho biết.
6 tháng đầu năm 2019, trên địa bàn thành phố xảy ra 640 vụ tai nạn giao thông.
Năm người thiệt mạng và 407 người khác bị thương.
Theo báo cáo này, về tình hình tai nạn giao thông 6 tháng đầu năm 2019.
So với cùng kỳ năm 2018, giảm 7 vụ nhưng lại tăng 15 người chết.
Báo cáo cũng cho biết thêm, hoạt động đấu tranh.
Phòng chống tội phạm trên đường bộ, đường thủy cũng được phòng cảnh sát giao thông.
Và các tổ công tác 141 triển khai thực hiện hiệu quả.
Hàng trăm vụ việc đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
đã bị cảnh sát giao thông phát hiện và xử lý.
Đề cập đến nhiều mảng việc vẫn còn có nhiều hạn chế như tình hình tai nạn giao thông đường sắt diễn biến phức tạp.
Hay tình trạng xe tải, xe trộn bê tông vẫn còn vi phạm thời gian để hoạt động trên một số tuyến phố.
Tàu khai thác cát trái phép vẫn lén lút hoạt động ở một số nơi. Lãnh đạo Phòng Cảnh sát Giao thông yêu cầu chỉ huy các đơn vị phải đánh giá đúng thực trạng, chỉ rõ những nguyên nhân và đặc biệt đề ra các biện.
Pháp khắc phục và giải quyết. Thưa quý vị và các bạn, đã từ 3 tháng kể từ khi Bộ Y tế có văn bản đồng ý với thành phố Hà Nội.
Về việc ngưng sử dụng khí N2O, dinitơ monoxide có trong bóng cười.
Tuy nhiên thực tế bóng cười vẫn xuất hiện tràn lan tại các quán bar.
Và giới trẻ vẫn có thể dễ dàng tiếp cận và sử dụng.
Các đơn vị quản lý cấp cơ sở gần như lúng túng trong việc thực hiện công văn của thành phố.
Bằng chứng rõ nét là vào đêm ngày 15, dạng sáng ngày 16 tháng 7.
Lực lượng kiểm tra liên ngành kiểm tra đột xuất 40 quán bar trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Thu giữ 25.887 quả bóng cười, 102 bình khí N2O, 1.100 hộp shisha và hàng trăm dụng cụ hít shisha.
383 chai rượu ngoại, tất cả đều không rõ nguồn gốc và là hàng nhập lậu. Thực trạng này diễn ra là lý do là thứ nhất là cái việc.
Bóng cười là tạo ra một cái lợi nhuận, có thể gọi là siêu lợi nhuận được. Đấy, nhưng mà quả bóng hiện nay nó bán ở trên thị trường, các cơ sở bán thì từ.
Cá biệt có những cơ sở bán 300, thậm chí trước đây là bán 800.000 một quả.
Đấy là cái siêu lợi nhuận nên là người ta có thể bất chấp hoạt động để đi kinh doanh.
Có thể thấy rằng, ngay cả khi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có công văn.
Yêu cầu các sở ngành liên quan siết chặt quản lý.
Thì việc buôn bán bóng cười vẫn diễn ra một cách công khai.
Và hầu hết các quán bar ở thành phố đều có thể dễ dàng mua được bóng cười.
Rõ ràng có sự buông lỏng trong quản lý.
Bên cạnh đó, công tác kiểm tra giám sát còn chưa được thực hiện một cách nghiêm túc ngay từ cấp cơ sở. Chúng tôi cũng xác định đây cũng là một cái nguy cơ của một cái dạng ma túy mà cần phải có cái sự vào cuộc của các ngành chức năng. Thế và đối với quận.
Kiếm thì chúng tôi cũng yêu cầu là kiểm tra và xử lý rất là triệt để đối với các cái quán bar mà hiện nay mà có.
Khách hút shisha hay như là bóng cười thì chúng tôi cũng đều kiểm tra và xử lý đối với các trường hợp này. Có những cơ sở là xử phạt nhiều lần nhưng mà vẫn cố tình lén lút bán cái khí N2O đấy.
Hầu hết ý kiến các chuyên gia và người dân đều cho rằng.
Cần phải có những văn bản siết chặt quản lý một cách rõ ràng hơn nữa.
Đã đến lúc phải đưa bóng cười vào danh mục cấm và phải có biện pháp quản lý chặt chẽ nguồn cung.
Khi ấy những vi phạm nghiêm trọng mang tính hệ thống cần xem xét xử lý hình sự.
Hàng chục hộ dân ở xã Thượng Long, huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đang khốn đốn vì bị những mỏ đá trên địa bàn vùi lấp đất canh tác, nhà cửa.
Đường xá thì hư hỏng cũng như gây ô nhiễm môi trường.
Thế nhưng tập đoàn Trường Thịnh và công ty Thạch Phú Hưng là đơn vị được cấp hai mỏ đá.
Tại huyện miền núi Nam Đông vẫn chây ý không khắc phục thiệt hại.
Mặc dù đã cam kết đền bù cho người dân.
Đây là 1,2 hectare lúa và hoa màu của 26 hộ dân thôn 5, 6 và 7, xã Thượng Long, huyện Nam Đông.
Này đã bị bỏ hoang.
Sở dĩ có tình trạng này là do diện tích đất này nằm gần công trường khai thác đá của tập đoàn Trường Thịnh.
Trong quá trình khai thác, đất đá từ công trường chảy theo suối Khe Biêng tràn xuống ruộng.
làm hỏng đất của người dân.
Tập đoàn từng cam kết đền bù, nhưng đến nay bà con vẫn chưa nhận được gì ngoài lời hứa.
Cách đó không xa là khu vực xưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn Thạch Phú Hưng.
Theo phản ánh của người dân, bên cạnh việc xây dựng nhà xưởng ngay trên con đường đi vào khu rừng sản xuất.
Khiến bà con đi lại khó khăn, thì công ty còn tổ chức cưa và xẻ đá vào ban đêm.
Khiến nhiều hộ dân trong vùng mất ngủ, ảnh hưởng đến sức khỏe.
Thấy là ảnh hưởng về gây tiếng ồn.
Thường thường là khai thác là từ 10 giờ đêm đến 2 giờ sáng.
Trước tình trạng trên, huyện Nam Đông và thậm chí là cả đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã có buổi làm việc với tập đoàn Trường Thịnh, yêu cầu hoàn trả mặt bằng sản xuất.
Đồng thời khơi thông khe nước cho người dân.
Nhưng từ đó đến nay đã 3 tháng, tập đoàn Trường Thịnh vẫn chưa hoàn trả cũng như khơi thông dòng chảy.
Hơn bao giờ hết, người dân ở xã Thượng Long, Hương Hữu đang mong chờ một quyết định mạnh mẽ hơn.
Từ Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế giúp bà con ổn định cuộc sống và sản xuất.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết, tỉnh vừa tổ chức thành công phiên đấu giá khu đất vàng.
Gần khu vực dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành, thu về gần 1.270 tỷ.
Đây là số tiền đấu giá quyền sử dụng đất lớn nhất từ trước đến nay mà tỉnh Đồng Nai thực hiện.
Rộng gần 50 ha, nằm tại vị trí mặt tiền tỉnh lộ 769 thuộc xã Bình Sơn, huyện Long Thành.
Giáp danh dự án xây dựng sân bay Long Thành.
Tham dự phiên đấu giá có 7 doanh nghiệp đăng ký với giá khởi điểm 612,5 tỷ đồng.
Sau 3 vòng đấu giá, kết quả Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Thuận lợi tỉnh Bình Dương đã trúng đấu giá.
Ngoài bán đấu giá khu đất trên, hiện nay tỉnh Đồng Nai đã phê duyệt kế hoạch đấu giá 39 thửa đất vàng.
Tại 6 huyện thành phố trên địa bàn.
Với diện tích khoảng 300 hectare, dự kiến số tiền thu về từ đấu giá những khu đất này hàng ngàn tỷ đồng.
Tỉnh Đồng Nai cho biết, số tiền thu được từ đấu giá đất vàng sẽ được tỉnh đầu tư cho các công trình giao thông trọng điểm.
Tại thành phố Biên Hòa, huyện Long Thành, Nhơn Trạch, huyện Thống Nhất.
Để khởi công dự án sân bay quốc tế Long Thành vào năm 2020 và đưa vào khai thác giai đoạn 1 vào năm 2025.
Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đều mong muốn sớm giải phóng mặt bằng.
Về phía người dân, do đã nằm trong vùng quy hoạch hàng chục năm nên đang rất mong nhận được tiền đền bù.
Sớm đến nơi ở mới để ổn định cuộc sống.
Dù từ hai phía đều có chung mong muốn, nhưng đến nay việc giải phóng mặt bằng dự án đang chậm tiến độ so với kế hoạch đề ra.
Xã Suối Trầu đã chính thức mất đi trên bản đồ hành chính từ ngày 1 tháng 6 vừa qua để phục vụ xây dựng sân bay quốc tế Long Thành.
Tuy nhiên, người dân nơi đây thì vẫn đang tiếp tục với cuộc sống của mình.
Tôi mong muốn chờ đợi lâu nay rồi.
Nó cũng mong muốn là dự án này sớm triển khai nhanh để cho bà con khỏi phải trông chờ và chờ đợi.
Bởi vì cái dự án quá lâu thì nó gây thiệt hại cho vùng dân quy hoạch nhiều lắm.
Cơ sở hạ tầng, rồi làm ăn kinh tế, nông nghiệp bị nói chung là không được tốt.
Để xây sân bay quốc tế Long Thành sẽ có gần 5.300 hộ với trên 15 nhân khẩu phải di rời.
Hiện tỉnh Đồng Nai đã được Trung ương bố trí 11 tỷ đồng để giải phóng mặt bằng và tái định cư.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tăng cường cán bộ từ các sở ngành xuống hỗ trợ huyện Long Thành.
Tuy nhiên, công tác thực hiện các thủ tục để giải phóng mặt bằng phục vụ dự án đang diễn ra rất chậm.
Các khu tái định cư vẫn chưa được khởi công.
Công tác là đo đạc kiểm đếm thì phải nói là nó cũng gặp nhiều cái khó khăn.
Đặc biệt là đối với một số hộ ở ngoài tỉnh, ví dụ thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh khác.
Khi mà anh em ra tiến hành đo đạc kiểm đếm, thông báo cho người dân đến để mà chỉ ranh.
Để kiểm đếm tài sản trên đất thì vừa rồi là cũng có một số người là không đến.
Cho nên là lực lượng phải ngồi chờ.
Dự án sân bay quốc tế Long Thành đã có từ lâu, được cả nước đặc biệt quan tâm.
Để dự án khởi công đúng tiến độ, thiết nghĩ các bộ ngành liên quan và tỉnh Đồng Nai.
Cần vào cuộc quyết liệt hơn, sớm xây dựng khu tái định cư giải phóng mặt bằng.
Tạo việc làm cho người dân khi họ về nơi ở mới.
Trong thời gian vừa qua, bên cạnh những chương trình giải trí mang lại giá trị tích cực cho cộng đồng.
Sóng truyền hình cũng xuất hiện không ít game show khiến khán giả phải giật mình vì phản cảm.
Không phù hợp với phong tục tập quán và văn hóa của người Việt.
Thế nhưng để thu hút sự chú ý của khán giả mà nhiều chương trình không ngại đưa hình ảnh.
Ngôn từ phản cảm lên sóng. Điều này cho thấy cần có sự quản lý kiểm duyệt gắt gao hơn.
Đối với những chương trình giải trí trên truyền hình.
Ăn mặc hở hang, diễn những cảnh phản cảm, đó là những hình ảnh thời gian qua đã xuất hiện khá nhiều.
Trong các game show của Việt Nam.
Điều này khiến dư luận không khỏi bức xúc và phần nào cho thấy sự xuống cấp về mặt văn hóa.
Cũng như sự khó khăn.
Của nhà sản xuất trong việc tìm một hướng đi cho đứa con tinh thần của mình.
Những cái tiết mục kiểu đấy thì gây cho người ta cái cảm giác bị phản cảm.
Và nó quá cái ngưỡng về đạo đức, về thẩm mỹ mà người Việt Nam người ta cho rằng cần phải dừng ở đấy.
Chính vì vậy mà cái này cần phải đặt ra vấn đề là đài truyền hình cần phải quản lý cực kỳ tốt chuyện này.
Và cần phải có cái ngưỡng về thẩm mỹ và ngưỡng về giáo dục và ngưỡng về cả giờ nữa.
Với những hình ảnh không phù hợp văn hóa Việt như vậy, khiến nhiều người không khỏi thắc mắc về việc chức năng giáo dục của truyền hình ở đâu.
Khi những hình ảnh phản cảm đang ngập tràn các kênh phát sóng và cũng cho thấy sự buông lỏng quản lý của các cơ quan chủ quản.
Để dẫn tới việc bùng nổ các chương trình game show không có giá trị nhân văn và tính giáo dục.
Ở đây thực chất là vấn đề quản lý và tờ báo Hình này cần một cách tổ chức và quản lý của những tổng biên tập.
Mà phải nhạy cảm và phải luôn luôn đối chiếu với những cái.
Nguyên tắc thẩm mỹ mà đã hình thành cả một truyền thống của một dân tộc đang phát triển, phát triển kiểu gì cũng không được đánh mất những nguyên tắc ấy.
Vì nó là những căn cơ văn hóa. Trên tất cả những chương trình rất Tây đi vào trong các chương trình phát ở trên đài truyền hình Việt Nam.
Thì phải làm một công việc là Việt hóa.
Việt Nam đang hội nhập nên vì ảnh hưởng của văn hóa phương Tây là điều tất yếu.
Nhưng tất cả phải diễn ra phù hợp với thuần phong mỹ tục của người Việt.
không nên vì lợi nhuận mà tự đào thải những giải quyết
Tự đào thải những giá trị văn hóa của chính mình.
Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, ngày 22 tháng 7 là hạn cuối để công bố điểm sàn cho các trường đại học.
Để các thí sinh kịp điều chỉnh nguyện vọng.
Sau đó các trường sẽ công bố điểm chuẩn vào ngày chín tháng 8.
Nhưng đến ngày 19 tháng 7, nhiều trường đại học lớn trên cả nước đã đồng loạt công bố điểm sàn.
Trước đó, nhiều.
Trường đại học lớn trên cả nước đã công bố điểm sàn xét tuyển như Đại học Luật Hà Nội, Đại học Tài chính Marketing Tp Hcm, Đại học Kinh tế Quốc dân, Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Đến ngày 19 tháng 7, một loạt trường đại học lớn trên cả nước cũng đã công bố mức điểm sàn xét tuyển vào trường.
Như Học viện Báo chí và Tuyên truyền công bố mức điểm trúng tuyển năm 2019 đối với những thí sinh đăng ký vào trường theo hình thức xét tuyển học bạ.
Trường Đại học Thương mại, Trường Đại học Sư phạm Hà Nội, Đại học Quốc gia Hà Nội, Trường Đại học Sư phạm Tp Hcm, Trường Đại học Kiến trúc Tp Hcm và Đại học Nội vụ.
Theo kết quả nghiên cứu của Viện Dinh dưỡng Quốc gia Việt Nam, đa số trẻ em ở độ tuổi học đường đều không có chế độ ăn uống phù hợp.
Cùng với thói quen ít hoạt động thể lực gây béo phì, thừa cân, ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe.
Theo đó, tỷ lệ thừa cân béo phì giảm dần theo độ tuổi của học sinh.
Và có khác biệt lớn giữa khu vực thành thị và nông thôn.
Ở khu vực thành thị, tỷ lệ trẻ thừa cân béo phì cao nhất ở bậc tiểu học chiếm 41.
Giảm dần còn 30,5% ở bậc trung học cơ sở và chỉ còn 13,5% ở bậc trung học phổ thông.
Theo nghiên cứu, khẩu phần ăn của học sinh tiểu học chứa năng lượng và protein cao hơn rất nhiều so với ngưỡng khuyến nghị.
Nhưng mức độ tham gia các hoạt động thể lực lại thấp, dẫn đến tỷ lệ thừa cân béo phì ở học sinh tiểu học khá cao.
Nhất là ở khu vực thành thị.
Trong khi đó, khẩu phần ăn của học sinh ở lứa tuổi trung học hiện chưa đạt ngưỡng khuyến nghị về năng lượng.
Sắt, kẽm, canxi và các loại vitamin dẫn đến tỷ lệ thấp còi ở học sinh trung học còn cao.
Trò chuyện, lắng nghe và trao đổi những vấn đề mang tính triết học.
Đó là cách mà các triết gia tập sự nhí của lớp học trên cây lý giải về bản thân, gia đình, cuộc sống xung quanh.
Và hơn hết là để tiếp cận gần hơn với triết học.
Một khái niệm mà tưởng chừng còn rất khó đối với người lớn. Con thấy tự do khi mà con có thể làm những cái điều gì mình thích mà không có ai ngăn cản được. Con thấy tự do nhất là khi được ở nhà một mình. Được ở nhà một mình. Tại sao thế? Bởi vì lúc đấy con được làm bất kỳ điều gì mình thích. Còn đại bàng cũng là biểu tượng tự do vì nó có thể lượn trên bầu trời, lượn trên bầu trời mãi không thôi. Đó là một buổi trao đổi về chủ đề tự do của các triết gia tập sự nhí tại lớp.
Đi tìm câu trả lời cho những câu hỏi đó thì các bạn cũng đồng thời được khám phá chính bản thân mình và mọi người xung quanh và cả thế giới xung quanh mình nữa.
Với phương pháp tiếp cận triết học đặc biệt của lớp trên cây.
Các triết gia tập sự nhí sẽ tự hỏi và tự trả lời từ các bài học gần gũi.
Qua đó tìm hiểu bản thân đang suy nghĩ gì, suy nghĩ như thế nào, tại sao lại nghĩ như vậy.
Tại đây, việc kích hoạt trí tò mò ở mỗi học sinh là rất cần thiết.
Để các em tiếp tục hành trình tự vấn về ý nghĩa của đời sống.
Ngoài đọc sách ra thì cũng mong đợi là có thể tích hợp những cái.
Thực hành nghệ thuật khác nhau để cho các bạn ấy có cơ hội được biểu đạt những suy nghĩ của mình.
Không phải chỉ bằng một ngôn ngữ nói.
Và một số buổi học thì sẽ là diễn kịch và kịch tương tác.
Ngoài ra thì cũng có thêm những cái ví dụ như là qua nhạc hoặc là phim ảnh.
Trước tiên là con vui vẻ vì ở đây lớp học rất là vui.
Và các con có thêm nhiều bạn mới.
Và trong một mùa hè con học được thêm nhiều điều bổ ích.
Nhất là cách tư duy.
Và cách sắp xếp lại những cái cách mình giải thích trong.
Mà mình có thể chia sẻ với mọi người.
Đặc biệt là những cái bạn mà đều yêu thích triết học.
Hay là yêu thích tư duy giống giống như các con.
Con lựa chọn triết học để học vì.
Mình có thể biết thêm nhiều điều qua chia sẻ những cái ý kiến riêng của mình cho các bạn.
Em thấy cảm thấy thú vị nhất là những trò chơi.
Với cả những.
Buổi trò chuyện mà cô làm với chúng con.
Con hiểu bản thân mình hơn.
Trong phần tin quốc tế.
Nga kêu gọi NATO khôi phục đối thoại quân sự.
Anh phản ứng mạnh mẽ trước việc Iran bắt giữ tàu chở dầu.
Thưa quý vị.
Liên quan đến quan hệ Nga NATO.
Moscow vừa lên tiếng kêu gọi tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương.
Khôi phục đối thoại quân sự.
Nhằm giải quyết những bất đồng giữa hai bên.
Trong một tuyên bố.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nga Alexander Grushko cho biết.
Nhiệm vụ chính của tiến trình đối thoại quân sự giữa nước này và NATO.
Là nhằm tìm kiếm các giải pháp giảm căng thẳng.
Củng cố các công cụ ngăn ngừa đụng độ nguy hiểm mang tính chất quân sự.
Và tránh diễn giải sai ý định của nhau.
Bên cạnh đó.
Hai bên cũng cần phải minh bạch hơn về các hoạt động quân sự.
Ông Grushko cũng chỉ trích việc Mỹ lên kế hoạch áp đặt trừng phạt.
Đối với các quan chức cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB.
Liên quan tới vụ đụng độ giữa Hải quân Nga và Ukraine.
Tại eo biển Kerch hồi tháng 11 năm ngoái.
Quan chức này cho rằng đây là hành động phá hoại các mối quan hệ.
Và luật pháp quốc tế.
Đồng thời tạo ra sự thiếu tin tưởng giữa các bên liên quan.
Căng thẳng ở vùng vịnh vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Ngoại trưởng Anh Jeremy Hunt vừa tuyên bố.
Việc Iran bắt giữ một chiếc tàu chở dầu treo quốc kỳ Anh.
Và một chiếc tàu khác treo quốc kỳ Liberia ở eo biển Hormuz.
Là việc không thể chấp nhận được.
Đồng thời kêu gọi đảm bảo tự do hàng hải ở vùng vịnh.
Trong thông báo, Ngoại trưởng Anh cho biết.
Ông sẽ tham dự một cuộc họp để xem xét lại những thông tin trên.
Và những hành động mà London có thể triển khai.
Để ngay lập tức đảm bảo việc phóng thích hai chiếc tàu.
Một chiếc tàu treo quốc kỳ Anh và một chiếc tàu treo quốc kỳ Liberia.
Trước đó cùng ngày, truyền thông Iran dẫn tuyên bố.
Của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran IRGC cho biết.
Lực lượng này đã bắt giữ một tàu chở dầu của Anh.
Vì vi phạm luật hàng hải quốc tế.
Theo kênh truyền hình Press TV của Iran.
Tuyên bố của cơ quan quan hệ công chúng IRGC nêu rõ.
Chiếc tàu mang tên Stena Impero đã bị bắt giữ.
Khi đi qua eo biển Hormuz vì không tôn trọng.
Các quy định hàng hải quốc tế.
Chiếc tàu này đã được đưa tới khu vực bờ biển.
Nhằm thực hiện các thủ tục pháp lý cần thiết.
Liên quan đến tình hình căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo vừa bày tỏ hy vọng rằng.
Các cuộc đàm phán với Triều Tiên về chương trình vũ khí hạt nhân.
Của nước này sẽ sớm được nối lại.
Đồng thời trích dẫn cam kết trước đó của lãnh đạo hai nước.
Trong thông báo, Ngoại trưởng Pompeo cho biết.
Mỹ hy vọng vấn đề phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Có thể xác nhận, qua đó thế giới cảm thấy yên tâm về tiến trình này.
Về những thông điệp từ Bình Nhưỡng cho biết.
Có thể nối lại các vụ thử nghiệm vũ khí.
Trong trường hợp Mỹ và Hàn Quốc tổ chức các cuộc tập trận.
Ông Pompeo cho hay Mỹ đã thực hiện chính xác.
Những gì Tổng thống Trump đã cam kết với Chủ tịch Kim.
Ngoại trưởng Mỹ cũng tin tưởng rằng.
Những cuộc đối thoại giữa hai nước sẽ tiếp tục diễn ra.
Thông báo của Ngoại trưởng Mỹ được đưa ra trong thời điểm.
Có một số nguồn tin ngoại giao cho biết.
Washington mới đây đã đề xuất với Triều Tiên.
Về tổ chức các cuộc đối thoại cấp chuyên viên.
Tuy nhiên, Bình Nhưỡng tới nay chưa đưa ra phản hồi nào.
Trong khi đó, cơ quan xúc tiến thương mại Hàn Quốc mới đây cho biết.
Kim ngạch thương mại trong năm 2018 của Triều Tiên.
Đã giảm mạnh với nguyên nhân chủ yếu.
Được cho là do ảnh hưởng từ các lệnh trừng phạt của Liên Hợp Quốc.
Còn tại Hàn Quốc, người dân nước này bắt đầu tẩy chay.
Các sản phẩm và dịch vụ từ Nhật Bản.
Khi mà quan hệ chính trị và kinh tế giữa hai nước xấu đi nhanh chóng.
Sau khi Tokyo quyết định hạn chế xuất khẩu.
Một số vật liệu công nghệ cao sang Seoul.
Và cảnh báo có thể đưa Hàn Quốc ra khỏi danh sách.
Các quốc gia đáng tin cậy được hưởng ưu đãi về thủ tục thương mại.
Theo Hiệp hội các siêu thị Hàn Quốc KMA.
Có hơn 200 siêu thị và cửa hàng tạp hóa tại nước này.
Đã tự nguyện rút tất cả các sản phẩm của Nhật Bản ra khỏi kệ hàng của họ.
Việc hủy các tour du lịch sang Nhật Bản cũng đang trở nên phổ biến.
Công ty lữ hành Hanatour cho biết.
Họ hiện chỉ nhận được 500 lượt đặt tour du lịch sang Nhật Bản mỗi ngày.
Giảm mạnh từ mức trung bình 1.100 lượt trước đó.
Trong khi đó, Lotte Home Shopping cho biết.
Họ đã ngừng phát sóng quảng cáo cho các gói tour du lịch Nhật Bản.
Vì họ biết chắc chắn kết quả sẽ không khả quan.
Bên cạnh đó, các hãng hàng không Jeju Air và Korean Air.
Cũng thông báo lượng đặt vé đến Nhật Bản giảm nhẹ trong thời gian gần đây.
Thành phố New York của Mỹ vừa ban bố tình trạng khẩn cấp.
Do tình trạng nắng nóng cao kỷ lục.
Tại khu vực bờ đông đến Trung Tây trong dịp cuối tuần.
Và có thể ảnh hưởng tới cuộc sống của khoảng 185 triệu người.
Giới chức thành phố New York cho biết.
Tình trạng khẩn cấp sẽ được áp dụng cho tới hết ngày 21 tháng 7.
Theo giờ địa phương, kèm theo sắc lệnh hành pháp.
Yêu cầu các tòa nhà cao tầng giảm hệ thống điều hòa xuống mức 25 độ C.
Nhằm đảm bảo an toàn cho người dân.
Chính quyền thành phố cũng sẽ hạn chế sử dụng điện.
Nhằm giảm tải cho mạng lưới điện.
Trong khi đó, giới chức thành phố Detroit cũng khuyến cáo người dân uống nhiều nước.
Giảm hoạt động ngoài trời để đảm bảo sức khỏe.
Những người vô gia cư cũng sẽ được lực lượng chức năng di chuyển.
Tới những địa điểm có nhiệt độ phù hợp.
Cơ quan khí tượng Mỹ cảnh báo tình trạng nắng nóng trong dịp cuối tuần này.
Tại khu vực bờ Đông và Trung Tây có thể đẩy nhiệt độ lên mức cao kỷ lục.
Và có nguy cơ gây tử vong.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.